Theo số liệu mới nhất từ Bộ Nội vụ Anh, hơn 3 triệu người châu Âu tại Anh đã nộp đơn xin tiếp tục sinh sống và làm việc tại nước này sau Brexit.
Ba nước có số lượng người đăng ký cao nhất lần lượt là Romania, Ba Lan và Italy.
Công dân Liên minh châu Âu và công dân các nước khu vực kinh tế châu Âu là Iceland, Liechtenstein và Na Uy.
Cũng như Thụy Sĩ sẽ phải đăng ký nếu muốn tiếp tục sinh sống và làm việc tại Anh sau ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Khi được chấp thuận, công dân các nước này có thể sử dụng các dịch vụ y tế quốc gia, đi học, tiếp cận công quỹ và các chế độ phúc lợi khác hay xuất nhập cảnh ra vào tại Anh.
Tuy nhiên, trước hết, họ phải chứng minh được thân nhân, đưa ra bằng chứng rằng mình đang sinh sống tại Anh và khai báo hình sự nếu có.
Với hơn 3 triệu người nộp đơn xin định cư, chương trình định cư tại Anh cho công dân châu Âu sau Brexit có quy mô lớn nhất trong lịch sử Anh.
Với số lượng hồ sơ xử lý mỗi ngày lên tới 20 trường hợp.